Thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ ngày 29 tháng 11 năm 2015, khi nạn nhân Bạc Cẩm Phi cùng bạn từ trung tâm huyện Quỳnh Nhai.
Về qua khu vực bản Lọng Đán, xã Triềng Bằng, do mâu thuẫn bộc phát đã bị một nhóm thanh niên chặn đánh gây thương tích.
Phi được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, nhưng do bị đánh chấn thương sọ não, nạn nhân đã chết cách đó 2 ngày.
Sau khi nhận được tin báo của nhân dân, lực lượng công an huyện Quỳnh Nhai đã có mặt tại hiện trường.
Xác minh vụ việc và tiến hành vận động thuyết phục.
Đến ngày 6 tháng 12, các đối tượng trên đã ra đầu thú. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.